Dịch Covid-19 tác động đến cuộc sống của hàng triệu gia đình Việt.
Nhưng nhìn ở một góc khác thì những ngày sống chậm trong mùa dịch cũng lại góp phần gắn kết các thành viên.
Vừa rồi là một số nội dung nổi bật sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay, ngày 28 tháng.
Mở đầu chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật những thông tin mới nhất về diễn biến của dịch COVID-19 trong nước.
Việt Nam có thêm 149 ca mắc COVID-19 ghi nhận trong nước, trong đó có 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận trong nước, nhiều nhất là ở tại thành phố Hồ Chí Minh với 94 ca.
Còn lại là ở Bình Dương, Bắc Giang, Bắc Ninh, Nghệ An, Hòa Bình và Đà Nẵng.
Trong số này có 137 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Cũng trong trưa ngày hôm nay, thông tin từ Sở Y tế Hà Tĩnh cho biết.
Tỉnh xác định thêm 6 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Liên quan đến ca bệnh sáng cùng ngày tại thôn Đông Hà 2, xã Thạch Long, huyện Thạch Hà.
Còn CDC Hà Nội cho biết trên địa bàn cũng đã ghi nhận hai trường hợp mắc COVID-19.
Tái dương tính với SARS-CoV-2 là hai mẹ con trú tại xã Đông Lạc, huyện Chương Mỹ.
Tiền sử liên quan đến bệnh viện Ca Tân Triều.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, tính đến cuối giờ trưa nay thì tỉnh Quảng Ngãi đã ghi nhận 41 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Điều đáng nói là đã có nhiều ca bệnh đi lại rất nhiều nơi, trong đó có thành phố Quảng Ngãi.
Để đảm bảo hạn chế dịch bệnh bùng phát, tỉnh Quảng Ngãi đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Quảng Ngãi.
Toàn thành phố Quảng Ngãi giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 từ 0 giờ ngày mai 29 tháng 6.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khẳng định việc giãn cách là cần thiết và cấp bách.
Trong điều kiện diễn biến dịch đang phức tạp ở địa phương.
Nhất là khi có một số ca bệnh trước khi phát hiện đã đi đến một số địa điểm tại thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với toàn bộ thị xã Đức Phổ.
Trong khi đó tại Bắc Giang, đúng 6 giờ sáng ngày hôm nay tiếp tục có thêm 3 huyện là Hiệp Hòa, Yên Thế và Yên Dũng.
Thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15, chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Nâng tổng số lên 6 trong số 10 huyện thành phố của tỉnh này.
Theo đó cho phép các nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được bán phục vụ khách tại.
Chỗ nhưng chỉ được phục vụ tối đa không quá 50% công suất.
Cho phép hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh.
Các cơ sở giáo dục được hoạt động trở lại nhưng phải thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Tiếp tục cấm hoạt động bán hàng trên vỉa hè, chợ cóc, chợ tạm.
Riêng đối với các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao.
Sự kiện tập trung đông người tiếp tục tạm dừng cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra, tiếp tục yêu cầu người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Thực hiện nghiêm quy định 5K, không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng.
Ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Đến nay, tỉnh Bắc Giang đã có 6 huyện thực hiện gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Thưa quý vị, hơn một năm qua, dịch bệnh COVID-19 không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế.
Mà còn tác động rất lớn đến cuộc sống của hàng triệu gia đình Việt Nam.
Song ở một góc nhìn khác thì dịch cũng đã mang đến cơ hội để mỗi một thành viên.
Biết trân trọng những phút giây bên gia đình, cùng sẻ chia.
Cùng yêu thương và vượt qua khó khăn để vun đắp hạnh phúc.
Trân trọng những giá trị của gia đình, gắn kết các thành viên.
Đó cũng là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị trong ngày hôm nay, Ngày Gia đình Việt Nam.
Đưa đón con, chơi đùa cùng con, nấu cơm, làm việc nhà.
Đó là công việc mà anh Nguyễn Bá Long vẫn đảm nhận mỗi khi vợ anh phải trực đêm tại bệnh viện.
Từ ngày vợ anh tình nguyện đi hỗ trợ Bắc Giang chống dịch.
Anh cố gắng dành nhiều thời gian bên hai con nhỏ để vợ yên tâm công tác.
Công việc chính của tôi là làm ở Cục Y tế của Bộ Công an.
Vợ tôi thì làm bác sĩ của bệnh viện Y học cổ truyền cũng của trong Bộ Công an.
Thì hàng ngày thì công việc chính của vợ thì là điều trị chăm sóc cho bệnh nhân của bệnh viện.
Do là vợ tôi cũng thỉnh thoảng một tuần 1 đến 2 buổi đi trực.
Nên là cái việc nhà thì tôi cũng cơ bản là cũng đảm bảo được cho hai con với lại cả nhà.
Nên là tôi cũng động viên vợ là mặc dù tất nhiên đợt này là em đi rất là dài ngày.
Có thể hơn một tháng.
Nhưng mà em hãy yên tâm là ở nhà anh vẫn lo được cho.
con chào mẹ chưa
con chào mẹ chưa
con chào mẹ
theo anh long nếu như trước đây cả gia đình thường quay quần xôm họp trong những bữa cơm
Như trước đây, cả gia đình thường quây quần sum họp trong những bữa.

Thì khoảng thời gian này, vợ chồng anh biết đặt mình vào vị trí của nhau.
Cùng thông cảm, chia sẻ với nhau nhiều hơn, có trách nhiệm hơn với tổ ấm của mình.
Quan điểm cá nhân của tôi thì từ trước đến giờ thì khi mà bắt đầu xây dựng hạnh phúc gia đình với vợ.
Thì tôi vẫn luôn quan niệm là cuộc sống của gia đình của hai vợ chồng.
Thì đều là phải của cả hai vợ chồng và các con xây dựng lên.
Theo các chuyên gia về lĩnh vực gia đình, trong bối cảnh đại dịch covid.
Covid 19, nhiều bác sĩ, chiến sĩ đã không quản ngại gian khổ.
Hiểm nguy đi vào tâm dịch.
Chính gia đình đã luôn là điểm tựa, niềm tin, động viên họ vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, dịch Covid-19 cũng mang đến cơ hội cho nhiều gia đình sống chậm lại.
Và thêm gắn kết nhiều hơn với người thân yêu của mình.
Mỗi người hãy coi đây là cơ hội để chúng ta sống trọn vẹn với gia đình của mình.
Trọn vẹn, tôi nói muốn cái trọn vẹn, tức là toàn tâm toàn ý cho gia đình.
Trọn vẹn với cái góc sân và khoảng trời.
Thơ của con trẻ.
Nghèo khó thì nghèo khó nhưng yêu thương nhau vẫn là cái giá trị cốt lõi.
Là cái chị để làm nên tất cả những cái gọi là cái.
Để chúng ta cùng chung tay xây dựng hạnh phúc gia đình.
Giữ cái sự bình an trong gia đình.
Bắt đầu từ yêu thương, từ tôn trọng, từ sự công bình.
Dù muốn hay không, vẫn phải thừa nhận một thực tế.
Đó là dịch Covid-19 đã gây ra những xáo trộn không nhỏ trong đời sống xã hội.
Làm đảo lộn cuộc sống của nhiều người, nhiều gia đình.
Thế nhưng cũng chính trong dịch bệnh, khi có nhiều thời gian dành cho gia đình.
Thì mỗi chúng ta như có thêm cơ hội để tự nhìn nhận lại bản thân.
Thêm trân trọng những giá trị cốt lõi của cuộc sống.
Cùng sẻ chia yêu thương, cùng xây dựng gia đình hạnh phúc bền chặt.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Thông tin về vụ án mạng thương tâm xảy ra vào sáng nay tại tỉnh Thái Bình.
Con rể đâm chết bố mẹ vợ và vợ.
Lực lượng công an vẫn đang tập trung điều tra để làm rõ vụ án.
Nghi phạm trong vụ án này là Đào Văn Thịnh.
Vào khoảng hơn 8 giờ sáng nay, Thịnh đến nhà bố mẹ vợ.
Trong lúc nói chuyện, hai bên đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sau đó Thịnh dùng dao chém bố mẹ vợ và vợ.
Ba nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi gây án, Thịnh đã đến công an xã Quỳnh Hoa tự thú.
Theo Công an tỉnh Thái Bình, nguyên nhân ban đầu dẫn tới án mạng.
Là do mâu thuẫn tình cảm giữa Thịnh và vợ.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh.
Mới đây tại một cửa hàng xăng dầu trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phá chuyên án bắt quả tang hai đối tượng.
Trong đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chân ma túy.
Vào địa bàn thành phố Thanh Hóa và các huyện lân cận.
Hai đối tượng bị bắt quả tang gồm Trịnh Xuân Dũng.
Ở thị xã Bỉm Sơn và Lê Xuân Thanh ở thành phố Thanh Hóa.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 200 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ gần 400 viên ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Hai gói ma túy ketamin, ba viên thuốc lắc, một khẩu súng quân dụng.
Bên trong có 7 viên đạn.
Qua kết quả đấu tranh ban đầu, Trịnh Xuân Dũng và Lê Xuân Thanh.
Đều là hai đối tượng giang hồ cộng cán có nhiều tiền án tiền sự.
Quen nhau trong tù và ra tù cùng một thời điểm.
Cả hai đã câu kết và hình thành đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ Mường Lát về thành phố Thanh Hóa.
Và các huyện lân cận để tiêu thụ.
Sau khi khởi tố bị can Đào Duy Tùng.
Người từng được tổ chức cho trốn sang Lào.
Sau đó nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Làm lây lan dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Hải Dương tiếp tục khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Đào Anh Tuấn.
Ở phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Tuấn chính là người đã tổ chức cho Tùng trốn đi nước ngoài.
Vào khoảng tháng 4 năm nay.
Tuấn đã tổ chức cho em trai là Đào Duy Tùng trốn sang Lào.
Sau đó Tùng lại nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Mặc dù đã tiếp xúc với người mắc covid mười chín ở Lào.
Nhưng về Việt Nam, Tùng không khai báo.
Và không thực hiện việc cách ly.
Hậu quả đã làm lây lan dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Riêng Tùng đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Còn đối với Đào Anh Tuấn.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Tuấn về hành vi.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tuấn từng có hai tiền án về tội cướp.
Gây dối trật tự công cộng.
Và tội trộm cắp tài sản.
Mới mãn hạn tù vào tháng 8 năm ngoái.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 6.
Ủy ban nhân dân phường 3 quận 5 tp hcm.
Đã phát đi thông báo tìm những người.
Đã từng đến tiêm vaccine.
Tại trường mầm non Hòa My 3.
Trên đường An Dương Vương.
Do địa điểm này có liên quan đến một ca nhiễm covid mười chín.
Cơ quan y tế xác định.
người nhiễm covid mười chín có đến tiêm chủng
Tại trường mầm non Họa Mi Ba.
Địa chỉ số 285 đường An Dương Vương.
Vào ngày 24 tháng 6.
Vào khung giờ từ 7 h 30 đến 8 h 30 phút.
Do đó đề nghị người dân từng đến đây.
Cần liên hệ trạm y tế gần nhất để khai báo.
người dân có thể gọi số hai mươi tám ba trăm chín mươi hai ba mươi năm hai trăm bốn mươi ba
Là đường dây nóng trạm y tế phường 3.
Hoặc 0798 998 992.
Là số của bà Trần Thị Thu Thảo.
Phụ trách trạm y tế phường 3.
Để khai báo y tế.
Và được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài ra, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Cũng cho biết đến trưa ngày 28 tháng 6.
Có 94 ca mắc mới được ghi nhận.
Gồm các bệnh nhân theo thứ tự.
từ bệnh nhân mười năm bảy trăm chín mươi sáu đến bệnh nhân mười năm tám trăm tám mươi chín
Trong đó có tới 17 ca liên quan đến chợ An Đông, quận.
Đây là ổ dịch mới xuất hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các ca bệnh còn lại.
Gồm 46 ca là các F1 đã được cách ly.
Chín ca liên quan đến chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Chín người liên quan đến ổ dịch khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Sáu người liên quan chợ Hoàng Hoa Thám, quận Tân Bình.
Và 7 ca đang điều tra dịch tễ.
Để hạn chế tụ tập đông người.
Và đảm bảo quy tắc phòng chống dịch Covid-19.
Quản lý chợ Bình Thới, quận 11, tp hcm.
Đã thực hiện phát phiếu cho người dân đi chợ.
Để kiểm soát số lượng người vào chợ.
Trong một thời điểm.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Tại khu vực cổng chợ Bình Thới, phường 10, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng chốt chặn khu vực trước cửa chợ.
Để kiểm soát người ra vào.
Những người đi chợ sẽ phải mang theo một tấm phiếu.
Có ghi đầy đủ họ tên, địa chỉ.
Và được đánh số thứ tự.
Những người không có phiếu sẽ không được cho vào chợ.
Và phải đăng ký với ban quản lý chợ.
Để được cấp phiếu ra vào.
Mỗi đợt sẽ có 200 người được vào chợ mua sắm.
Người dân vào chợ phải thực hiện rửa tay sát khuẩn.
Tuân thủ quy tắc 5K.
Không gian bên trong chợ khá thông thoáng.
Do số lượng người ra vào chợ được kiểm soát.

Còn một cửa thôi thì để cho ban quản lý người ta quản lý chặt chẽ đó.

Mà nó.

Ào ạt, mình.

Theo ban quản lý chợ Bình Thới.
Chợ có diện tích gần 5.000 m hai.
Với hơn 500 sạp hàng.
Trước khi có dịch.
Chợ đón khoảng 2.000 lượt người đến mua sắm.
Từ khi chợ tự phát bị giải tán.
Số lượng tăng lên gần gấp đôi.
Thực hiện chỉ thị của thành phố về việc giãn cách.
Và quy tắc phòng chống dịch covid mười chín.
Nên ban quản lý chợ đã áp dụng biện pháp phát phiếu.
Để kiểm soát số lượng người ra vào.
Thì mình yên tâm hơn, có phiếu đi chứ không xong chợ nó vắng.
Không có đâu. Từ người vô là có phiếu vô nè, đông quá cũng không dám đi.
Trễ, không dám đi sớm nữa đó. Giờ này nó vắng bớt, sợ.

sợ đó đi trễ sáng sớm đông lắm
sáng sớm thì đi đông hơn
giờ đi đi trễ không dám đi sớm
Việc triển khai phát phiếu đi chợ cho người dân.
Được ban quản lý chợ Bình Thới.
phối hợp cùng lực lượng chức năng phường mười quận mười một
Thực hiện khoảng một tháng nay.
Với khoảng hơn 11 phiếu.
Đã được phát cho người dân.
Đây có lẽ là giải pháp kịp thời trong bối cảnh thành phố.
Có văn bản khẩn về việc tăng cường các biện pháp ứng phó khẩn cấp.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Đối với các chợ truyền thống.
Hiện nay trước những.
Diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Bạc Liêu.
Đã và đang triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không chỉ là đảm bảo được chốt chặn.
Ở các tuyến đường bộ.
Mà trên các tuyến đường sông.
Lực lượng chức năng cũng đã lập chốt kiểm tra.
Tất cả các tàu thuyền đò.
Qua đó kịp thời phát hiện và ngăn chặn.
Phòng chống dịch bệnh tốt để tránh xâm nhập vào địa bàn.
Tại trạm đường thủy Ninh Quế A.
Nhiều ngày nay, hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Cùng với lực lượng chức năng.
Luôn ứng trực 24 trên 24.
Tất cả phương tiện thủy di chuyển trên tuyến kênh sáng.
Quảng lộ Phụng Hiệp khi đi ngang qua trạm.
Đều được dừng để kiểm tra phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tất cả các quy trình được thực hiện.
Một cách nhanh chóng đúng theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Nhằm vừa đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Vừa tạo thuận tiện tốt nhất cho người dân.
Thì kiểm tra tất cả các phương tiện thủy.
Về cái khai y tế.
Và cái đo thân nhiệt.
Thì qua kiểm tra.
Thì người dân chấp hành.
Hợp tác rất là tốt.
để chủ động phòng chống tốt dịch bệnh covid mười chín
Trên các tuyến sông.
Lực lượng chức năng của tỉnh đã thành lập 10 chốt kiểm tra.
Trên các tuyến sông chính.
Ngoài việc tiến hành đo thân nhiệt.
Nhắc nhở người dân thường xuyên rửa tay sát khuẩn.
Đeo khẩu trang y tế đúng cách.
Thì lực lượng chức năng cần hướng dẫn.
Việc khai báo đầy đủ họ tên, địa chỉ, số điện thoại liên lạc.
Và các yếu tố dịch tễ cần thiết.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm bệnh.
Để phối hợp với địa phương cách ly kịp thời.
Đối với các phương tiện có trọng tải lớn.
Các chốt bố trí cano để trực tiếp ra các phương tiện.
Và tiến hành các quy trình kiểm tra.
Phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ngoài ra, các tình huống đột xuất cũng được lên phương án xử lý.
Đồng thời thường xuyên kiểm tra nhắc nhở.
việc thực hiện phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Tại các chốt.
Đối với những trường hợp mà.
Thuyền viên có những thuyền viên có nhiệt độ cao.
Trên 39 độ.
Chúng tôi sẽ kịp thời đưa về trạm y tế.
Để mà nắm bắt thông tin dịch tễ của những trường hợp đó.
Nếu mà có những ca mà thuộc về dịch tễ về thì.
Chúng tôi sẽ báo lãnh đạo cấp trên.
Đưa hướng đi cách ly tập trung.
Nếu mà những ca đó không thuộc diện y tế.
Cách ly y tế.
Chúng tôi sẽ hướng dẫn và giải thích.
Những trường hợp đó.
Khám lãnh thuốc uống bình thường.
Cha mẹ.
Ta.
Đi qua bình thường.
Ban chỉ huy đơn vị.
Thường xuyên xuống từng cái chốt.
Trên địa bàn.
Qua kiểm tra.
Thì cho thấy là.
Các lực lượng phối hợp với nhau.
Rất là tốt.
Từng đồng chí.
Nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong công việc.
Luân phiên với nhau.
24 trên 24.
Với quyết tâm tinh thần trách nhiệm cao của mình.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh.
Và các lực lượng chức năng.
tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Trên các tuyến sông.
Đã và đang cùng quân dân tỉnh nhà.
Chung tay chiến thắng dịch bệnh Covid-19.
Tất cả vì sự an toàn cho người dân.
Bệnh viện 30 tháng 4.
Bộ Công an cho biết.
Vừa ra mắt phòng xét nghiệm sinh học phân tử.

Bắt đầu khởi động hệ thống máy chạy demo.
Những mẫu xét nghiệm sàng lọc Covid-19 đầu tiên.
Việc chính thức đưa vào.
Sử dụng phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Tại Bệnh viện 30 Tháng 4.
Nhằm thực hiện nhiệm vụ quan trọng và cấp bách nhất hiện nay.
Là chuẩn đoán sàng lọc bệnh nhân nhiễm virus sars cov hai.
Hệ thống máy xét nghiệm.
Đảm bảo yêu cầu nghiêm ngặt.
Của một phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Có độ an toàn sinh học cấp hai.
Bên cạnh việc xét nghiệm PCR.
Giúp phát hiện và sàng lọc bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Còn giúp chẩn đoán được các bệnh nhiễm virus.
Cho phép giải được trình tự gen.
Khám sàng lọc cho những trường hợp thai kỳ.
Trước 12 tuần để chẩn đoán.
Các dị tật thai nhi, sàng lọc.
Phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh ung thư.
Để có hướng điều trị phù hợp.
Trước đây chúng ta chỉ có xét nghiệm.
Test nhanh thôi.
Nếu mà test nhanh dương tính.
Thì chúng ta lại gửi đi.
Sang CDC Hà Nội.
Học viện Vệ sinh Dịch tễ.
Hoặc là viện lâm sàng nhiệt đới.
Nhưng với hệ thống này vào hoạt động.
Thì chúng ta tự chủ được.
Cái chuyện đó chúng ta không phải gửi.
Những cái xét nghiệm đó đi đâu nữa.
Mà chúng ta có thể xét nghiệm.
Phân lập và khẳng định được.
Để góp phần cho công tác.
Đảm bảo cho an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như bệnh nhân vào điều trị trong bệnh viện.
Để chuẩn bị thành lập.
Phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Trước đó nhiều tháng.
Bệnh viện 30 tháng 4 đã cử đội ngũ.
Y bác sĩ bệnh viện đi học.
Và nhận chứng chỉ xét nghiệm PCR.
Đồng thời được sự tư vấn thiết kế lắp đặt.
Từ các chuyên gia đầu ngành.
Của Viện Vệ sinh Dịch tễ thiết kế.
Hệ thống tại phòng xét nghiệm này.
Khi hoạt động làm xét nghiệm mẫu đơn.
Trong 2 tiếng làm được 100 mẫu.
Nếu xác định mẫu gộp hay xét nghiệm sàng lọc.
Thì công suất sẽ gấp lên nhiều lần.
Hiện phòng đang có hai máy.
Khi đưa vào.
Khi đưa phòng.
Và hoạt động một cách ổn định.
Chúng tôi sẽ trao đổi với CDC.
Và Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước mắt là chúng tôi sẽ xét nghiệm.
Cho lực lượng công an.
Vì lực lượng đấy của chúng ta.
Vừa rồi cũng phát hiện.
Rất nhiều là cán bộ chiến sĩ là khi đi.
Khi qua khám sàng lọc.
Phát hiện ra là các anh đã bị mắc.
Chính vì thế là chúng ta ưu tiên.
Xét nghiệm cho cán bộ chiến sĩ.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh trước.
Và chắc chắn là công suất của chúng ta sẽ.
Thì chúng ta sẽ cùng với CCC.
Của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Xét nghiệm cùng.
Công tác phòng chống dịch cho tốt.
Với việc thành lập phòng xét nghiệm sinh học phân tử.
Bệnh viện 30 tháng 4.
Đã tiến một bước dài.
Trong việc chẩn đoán và điều trị các bệnh lý thường gặp.
Mà y học hiện đại đã tiếp cận được.
Đồng thời giúp cho việc điều trị.
Cán bộ chiến sĩ và người dân.
Được chính xác và hiệu quả hơn.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Yêu cầu các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục thường xuyên.
Lấy ý kiến phụ huynh học sinh lớp 12.
Về thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Vào ngày 7, ngày 8 tháng 7 tới đây.
Thời gian thực hiện khảo sát đến 19 giờ ngày hôm nay.
Từng đơn vị trường học trên địa bàn tp hcm.
Triển khai cho tất cả cha mẹ học sinh.
Đầy đủ các nội dung của phiếu khảo sát.
Thông qua Google Form hoặc Zalo.
Để khảo sát trực tiếp.
Hoặc gửi đến giáo viên chủ nhiệm.
và giáo viên chú nhiệm
Thông tin đến phụ huynh học sinh.
Người được lấy ý kiến là cha mẹ.
Người giám hộ của toàn bộ thí sinh.
giữa thi tốt nghiệp trung học phổ thông
Mỗi thí sinh là một ý kiến.
Phụ huynh chỉ cho ý kiến.
Một trong ba nội dung sau.
Một là phụ huynh yên tâm.
Và đồng ý cho con thi.
Hai là phụ huynh không yên tâm.
Nhưng vẫn đồng ý cho con thi.
Ba là phụ huynh không yên tâm.
Và không đồng ý cho con thi.
Và phụ huynh có thể góp ý thêm.
Cho phương án tổ chức thi an toàn.
Việc thống kê lấy ý kiến.
Được thực hiện theo từng lớp.
Và toàn trường.
Báo cáo tổng hợp về Sở Giáo dục Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đường link được mở lúc 19 h ngày hôm nay.
Trước đó tại cuộc họp.
ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
Vào sáng ngày 28 tháng 6.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo thành phố.
Đề xuất tổ chức triển khai xét nghiệm.
Cho toàn bộ thí sinh tham gia thi.
Cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên coi thi.
và tham gia ban chấm thi.
Ban in sao đề thi.
Thưa quý vị, chiều ngày 28 tháng 6.
Tại khu công nghiệp Long Bình.
Thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Làm thiêu rụi 1.500 m hai.
Nhà xưởng sản xuất mực in, hạt nhựa.
Của công ty trách nhiệm hữu hàng.
Liên danh hóa chất Arirang.
Vào lúc 13 h 17 phút ngày 28 tháng 6.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Nhận được tin báo cháy.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Liên doanh hóa chất Arirang.
Chuyên sản xuất mật in và hạt nhựa.
Nằm ở lô D11 2 đường số 5.
Khu công nghiệp Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động một xe chỉ huy, 6 xe chữa cháy.
Một xe bồn chở nước.
Cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Đồng thời phối hợp với công ty Sonadezi.
và lưỡi đoàn z bảy trăm năm mươi một
751 số hai xe chữa cháy.
Cùng 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp tham gia chữa cháy và chống cháy lan.
Khoảng hơn 15 giờ đám cháy đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã thiêu rụi 1.500 m hai nhà xưởng.
Với nhiều hàng hóa vật liệu của công ty.
Hiện lực lượng công an đang điều tra và làm rõ nguyên nhân.